Ngày 18 tháng 12, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thanh Bình, 26 tuổi, ngụ khu phố 3, phường Tam Bình, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về tội buôn bán hàng cấm.
Theo kết quả điều tra ban đầu, thông qua mạng xã hội, Nguyễn Thanh Bình đã mua pháo của một đối tượng chưa rõ lai lịch ở khu vực gần bến xe miền Đông tp Hồ Chí Minh, rồi mang về để ở nhà tại quận Thủ Đức.
Sau đó Bình thuê xe ô tô vận chuyển số pháo trên từ quận Thủ Đức đi thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai tìm người mua để bán kiếm lời.
Tuy nhiên, khi Bình đang vận chuyển hàng chục kg pháo, chuẩn bị giao hàng cho một đối tượng ở một con hẻm ở khu phố Bình Dương, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Tại cơ quan điều tra, Bình đã thừa nhận hành vi của mình là vi phạm pháp luật.